Thưa quý vị, tối ngày 5 tháng 4 tại làng Hương Trà, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức khai mạc lễ hội Tam Kỳ mùa hoa xưa năm 2024 với chủ đề Sắc xưa hương trà.
Đến với lễ hội, du khách sẽ được trải nghiệm không gian làng quê cùng những hoạt động văn hóa thể thao truyền thống.
Đặc biệt là ghi lại những bức ảnh đẹp với loài hoa đặc trưng của Tam Kỳ, thành phố hoa sưa vàng.
Lễ hội Tam Kỳ mùa hoa xưa năm 2024 bao gồm 20 hoạt động với điểm nhấn là.
Trưng bày sinh vật cảnh, hội làng Hương Trà, cuộc thi Hoa hậu Việt Nam thời đại mùa 2.
Giải chạy khám phá hương trà, giải đua thuyền nam nữ truyền thống Tam Kỳ mở rộng.
Đây là dịp để giới thiệu, quảng bá vẻ đẹp độc đáo của loài hoa sưa Tam Kỳ.
và thúc đẩy các hoạt động du lịch, dịch vụ tại địa phương phát triển.
Hướng đến mục tiêu xây dựng thương hiệu Tam Kỳ, thành phố Hoa Sơ Vàng.
Gắn với việc hình thành điểm đến làng sinh thái Hương Trà trên bản đồ du lịch của tỉnh Quảng Nam.
Lễ hội sẽ kéo dài đến hết ngày 13 tháng 4.
Các hoạt động chính sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 7 tháng 4.
Cũng trong ngày 5 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam trang trọng tổ chức lễ công bố quyết định.
Và đón nhận bằng công nhận cây di sản Việt Nam đối với quần thể 9 cây giáng hương ấn.
Hay tên thường gọi ở địa phương là cây sưa.
Việc được công nhận là cây di sản Việt Nam là niềm tự hào và vinh dự đối với Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân thành phố Tam Kỳ nói chung, làng Hương Trà, phường Hòa Hương nói riêng, là dấu mốc quan trọng.
Đối với việc bảo tồn, gìn giữ, phát triển quần thể cây sưa. Đồng thời, đây cũng là cơ hội để thúc đẩy phát triển du lịch sinh thái tại địa phương.
Quần thể cây xưa ở làng Hương Trà có tuổi đời trung bình hơn 100 năm, trong đó có 12 cây cổ thụ trên 200 năm tuổi.
Quá trình trồng, gìn giữ và phát triển là công sức của nhân dân Hương Trà qua các thế hệ, nhất là các bậc tiền nhân lập làng, lập ấp, khai cơ lập nghiệp.
Thành phố Tam Kỳ cũng đã nhân rộng trồng khoảng 2.000 cây sơ quý trên các tuyến đường, không gian công cộng.
Sáng ngày 5 tháng 4, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ đã tổ chức buổi giới thiệu tài liệu.
Lưu trữ Quốc gia về chiến dịch Điện Biên Phủ và Hội nghị Geneva năm 1954.
Đây là sự kiện được tổ chức nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 70 năm ngày ký Hiệp định Geneva về đình chỉ chiến sự ở Việt Nam.
Tại sự kiện, có gần 200 tài liệu lưu trữ gốc được giới thiệu đến công chúng.
Nội dung khối tài liệu lưu trữ về chiến dịch Điện Biên Phủ gồm hoàn cảnh lịch sử, quá trình chỉ đạo, sự chuẩn bị chiến dịch, diễn biến và kết quả.
Ý nghĩa của chiến dịch.
Quá trình nhân dân cả nước phối hợp cùng chiến trường Điện Biên Phủ, dư luận và tình cảm bạn bè quốc tế về chiến dịch, sự lãnh đạo tài tình.
Những quyết sách chiến lược nhạy bén của Đảng, Chính phủ và quân đội Việt Nam.
Đối với khối tài liệu lưu trữ về Hội nghị Geneva lập lại hòa bình ở Đông Dương năm một nghìn chín.
Bao gồm những tài liệu, hình ảnh về hoàn cảnh lịch sử, diễn biến, kết quả hội nghị Geneva, tác động và quá trình thực thi hiệp định.
Dư luận thế giới và sự ủng hộ của bạn bè quốc tế đối với Việt Nam.
Khối tài liệu trên là minh chứng hết sức quan trọng, góp phần phục vụ nghiên cứu khoa học về quân sự, ngoại giao và về lịch sử dân tộc Việt Nam.
Gác lại nỗi nhớ nhà, nhớ người thân, vượt qua những bỡ ngỡ ban đầu, với sự động viên chỉ bảo tận tình của chỉ huy các cấp.
Sau hơn một tháng huấn luyện, 120 tân binh tham gia huấn luyện chiến sĩ mới tại Tiểu đoàn huấn luyện cơ động.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Thuận đã bắt nhịp hòa nhập với môi trường mới trong quân đội.
Tự tin thực hiện tốt các.
Nội dung, nhiệm vụ huấn luyện.
Tận tình chỉ bảo cho chiến sĩ từ gấp xếp nội vụ vệ sinh đến thực hiện các động tác điều lệnh đội ngũ, tác phong quân nhân.
Bằng tình cảm, sự ân cần chỉ dạy của đội ngũ cán bộ làm công tác huấn luyện.
Sau gần một tháng huấn luyện, 120 chiến sĩ mới nhập ngũ đã thực sự hòa nhập với môi trường huấn luyện.
Chững chạc, thực hiện tốt các chế độ và nội dung huấn luyện theo quy định.
Các anh tiểu đội trưởng và trung đội trưởng thì giúp cho em học.
Tập rất nhiều thứ như là sự tỉ mỉ, gọn gàng, ngăn nắp, tác phong nhanh nhẹn, đúng giờ, đúng giấc.
Với đơn vị huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, năm 2024, Tiểu đoàn huấn luyện cơ động được giao nhiệm vụ tiếp nhận và quản lý.
Huấn luyện 120 chiến sĩ đến từ 7 địa phương ven biển của tỉnh Bình Thuận.
Để huấn luyện đạt kết quả cao, ngoài giúp chiến sĩ mới nhanh chóng hòa nhập, thường xuyên gần gũi, nắm bắt, chia sẻ.
Cán bộ làm công tác huấn luyện.
Còn là những người anh để thường xuyên bám sát chiến sĩ trong huấn luyện, học tập và sinh hoạt, cùng ở, cùng tập, cùng sửa với chiến sĩ.
Từ đó giúp chiến sĩ mới nắm tốt các nội dung cũng như nâng cao tinh thần trong tham gia học tập, huấn luyện.
Sau một thời gian mà chiến sĩ nhập ngũ thì hiện nay cơ bản là chiến sĩ nắm được một số nội dung về quân sự.
Đặc biệt là trong quá trình huấn luyện điều lệnh đội ngũ cũng như điều lệnh quản lý bộ đội.
Thì chiến sĩ nắm và quán triệt rất tốt.
Chuyển biến, trưởng thành, sau gần một tháng huấn luyện, 120 thanh niên nhập ngũ hôm nào giờ đã thực sự trở thành người chiến sĩ.
Với quyết tâm của cấp ủy, ban chỉ huy tiểu đoàn, cùng nỗ lực của cán bộ làm công tác huấn luyện.
Những kiến thức về quân sự, chính trị, pháp luật sẽ tiếp tục được truyền dạy một cách linh hoạt, đầy đủ cho chiến sĩ mới trong thời gian tới.
Bảo đảm chiến sĩ mới sau khi ra trường có đủ năng lực công tác, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Ngày 5 tháng 4, Bộ đội Biên phòng Nghệ An cho biết vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển trái phép 36.000 viên ma túy tổng hợp dạng viên nén từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 4 tại địa bàn bản Ải Khe, xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là Cơ Sồng, sinh năm 1994 và Cha Mình Vừ, sinh năm 1978.
Trú tại tỉnh Boli Khamsay đang vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Một dao nhọn, ba điện thoại và một số tăng vật liên quan khác từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Các đối tượng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi thuê vận chuyển số ma túy trên qua biên giới.
Với tiền công là 6.000 đô la Mỹ. Bộ đội Biên phòng Nghệ An hiện đang mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Lo ngại sạt lở đôi bờ sông Son đoạn qua xã Hương Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Người dân sống tại đây đã cùng nhau ngăn cản, phản đối các tàu hút cát phục vụ xây dựng cao tốc Bắc Nam.
Họ mong muốn rằng các đơn vị liên quan cần có cam kết trách nhiệm.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra để không xảy ra sạt lở, ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất.
Đây là hình ảnh người dân kéo nhau ngăn chặn, phản đối tàu hút cát trên sông Son trong những ngày qua.
Người dân lo ngại việc hút cát với số lượng lớn sẽ dẫn đến sạt lở bờ sông, ăn sâu vào đất liền, làm mất đất sản xuất. Cách đây cỡ 10 năm.
Có một lượng khai thác cát hơi lớn thì nguy cơ sạt lở đã trông thấy.
Chẳng hạn như ở khu vực Cồn Nội của thôn Thanh Bình 2.
Đã sạt lở vào có chỗ là 5 mét, có chỗ là 7 mét và đặc biệt là khu vực đuôi cồn là mất đi khoảng 60 mét.
Năm 2023, tỉnh Quảng Bình đã cấp quyền khai thác cát làm vật liệu xây dựng dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Cho công ty cổ phần đầu tư và xây dựng giao thông Phương Thành.
Với tổng trữ lượng cát là

và xây dựng giao thông phương thành

và xây dựng giao thông phương thành

Chưa thể thi công, đường công vụ không có nên máy móc thiết bị khó tiếp cận.
Bài viết trên báo Tuổi Trẻ khẳng định đây chính là vấn đề đang thách thức mục tiêu thông xe phần cao tốc.
Vào năm 2025 và hoàn thành toàn bộ dự án vào năm 2026.
Về giải pháp, ý kiến chuyên gia cho rằng các bộ ngành địa phương cần đẩy nhanh thủ tục hành chính.
Để sớm gia hạn, cấp phép mỏ cát phục vụ dự án.
Đối với các nhà thầu, thay vì bị động, nhà thầu phải nỗ lực tìm kiếm các nguồn cát.
Để thực hiện tiến độ như đã cam kết ở trong hợp đồng.
Theo tinh thần nghị quyết 98 của Quốc hội vừa ban hành, Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai đề án.
Sử dụng các mái nhà là tài sản công để lắp đặt hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Tuy nhiên, theo phản ánh trên báo Sài Gòn Giải Phóng, do cơ chế phát triển còn nhiều bất cập.
Việc phát triển nguồn năng lượng sạch này vẫn còn nhiều điểm nghẽn.
Và trong lúc này, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị thành phố cần có cơ chế.
khuyên khích các nguồn cát phục vụ dự án
Mái nhà của các nhà máy, xí nghiệp, dự án để tự dùng.
Không bán điện cho tổ chức cá nhân khác, nhưng được nối lưới với hệ thống điện quốc gia.
Điều này giúp thành phố tăng cường điện cung ứng, doanh nghiệp có thêm nguồn thu nhập.
Tận dụng cơ sở vật chất hiện có.
Số liệu tổng hợp diễn biến thị trường trong 3 tháng đầu năm 2024 cho thấy.
Phân khúc căn hộ chung cư tại thành phố Hà Nội đang tạo sóng khi giá bán liên tục tăng.
Thời điểm này.
Theo bài viết trên báo Hà Nội Mới, các chuyên gia đưa ra nhiều thông tin khuyến nghị.
Người mua nhà cần cân nhắc trước khi tiến hành giao dịch.
Cụ thể là người mua nên ưu tiên chọn dự án của chủ đầu tư uy tín.
Có đầy đủ hạ tầng và tiện ích.
Với các dự án đã xây dựng lâu năm thì nên tìm hiểu kỹ chất lượng và vấn đề pháp lý.
Người mua nhà cần bình tĩnh, đón chờ nhiều cơ hội đang ở phía trước.
Khi phân khúc nhà ở xã hội, nhà ở có mức giá hợp lý.
Đang tích cực được tháo gỡ về mặt pháp lý, được nhiều chủ đầu tư quan tâm.
Thưa quý vị, hôm qua và hôm nay, tức mùng 5 và mùng 6 tháng 4.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tổ chức cho hơn 116.000 học sinh lớp 12.
Thi thử tốt nghiệp trung học phổ thông với 5 bài thi.
Theo ghi nhận trên báo Tiền Phong, các nhà trường áp quy chế thi.
Tổ chức coi thi, bố trí lực lượng giám sát như kỳ thi thật.
Để nhằm đánh giá sát năng lực của học sinh.
Và cũng là dịp để giáo viên và học sinh tập dượt cho kỳ thi chính thức.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, đợt khảo sát thi thử này.
Được tổ chức quy mô trên toàn thành phố tại 273 điểm thi với gần 5.000 phòng thi.
Điều động hơn 12.000 cán bộ, giáo viên coi thi giám sát.
Đề thi bám sát cấu trúc đề minh họa của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nằm ngay chân núi Tà Chì Nhù, bản dẻo cao Nậm Nghẹp của xã Ngọc Chiến.
Huyện Mường La, tỉnh Sơn La là một cái tên mới nổi trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Tháng 3 hàng năm, màu trắng tinh khôi của hoa sơn tra, tức hoa táo mèo.
Phủ khắp núi rừng, tạo nên sức hút của bản Dẻo Cao với du khách gần xa.
Theo bài viết trên báo Nhân dân, Nậm Nghẹp rất cần một lộ trình để đầu tư hướng dẫn.
Và hỗ trợ cộng đồng cư dân nơi này cung cách làm việc du lịch thật sự bài bản.
Để trong tương lai gần, nơi này sẽ trở thành trung tâm nghỉ dưỡng.
Kết hợp trại sáng tác hấp dẫn của khu vực Tây Bắc.
Thưa quý vị, cao điểm hè sắp tới, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 cận kề.
Và có thể được kéo dài tới 5 ngày.
Theo ghi nhận trên báo Lao động, các doanh nghiệp du lịch đang bước vào giai đoạn nước rút.
Sau thời gian khá dài chuẩn bị.
Nhiều chặng tour cùng các hoạt động đa dạng được đưa ra với kỳ vọng tạo đột phá.
Cho thị trường du lịch nội địa.
Theo khảo sát, nhóm tour du lịch biển Nha Trang, Phú Quốc.
Vũng Tàu hay khám phá miền Bắc luôn là đường tour được nhiều khách hàng ưa chuộng.
Trong du lịch hè.
Đối với thị trường quốc tế, chặng tour chiêm ngưỡng vẻ đẹp châu Âu, Úc, Mỹ.
Tour châu Á như là Hàn Quốc, Nhật Bản cũng rất được quan tâm.
Những nội dung vừa rồi của tiểu mục điểm báo cũng đã kết thúc chương trình.
Chào ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.
Và tiếp theo là những thông tin thời tiết trong ngày.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị,
Khoảng sau 9 giờ sáng, mưa ở khu vực phía Đông Bắc Bộ mới giảm dần, trời khô ráo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Duy trì ở mức thấp từ 27 đến 30 độ.
Riêng một số nơi ở khu vực Cao Bằng, Lạng Sơn và Quảng Ninh có nhiệt độ thấp hơn.
Chỉ khoảng 25 đến 26 độ.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ không chịu tác động của khối khí lạnh cuối mùa.
Nên ngày hôm nay trời vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không còn mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở phía Tây Bắc Bộ giao động từ 30 đến 33 độ.
Chỉ riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La nhiệt độ cao hơn.
Giao động từ 34 đến 36 độ, trời nắng nóng nhưng không còn nóng gắt.
Khối không khí lạnh cũng tác động yếu đến khu vực phía bắc của miền Trung.
Khiến cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trong đêm qua chuyển mây nhiều hơn.
Lúc này thì trời vẫn còn có mây nhiều, lất phất mưa vài nơi.
Cùng với đó là hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa và chiều nay trên khu vực sẽ chuyển nắng nhẹ, nền nhiệt phổ biến dưới 32 độ.
Còn đối với khu vực từ Quảng Bình đến Bình Định, trong ngày hôm nay vẫn xảy ra nắng nóng diện rộng.
Nhưng mức nhiệt cũng giảm đi đáng kể, xuống còn từ 35 đến 37 độ.
Nóng gay gắt với nhiệt cao trên 37 độ chỉ còn xảy ra ở một vài điểm.
Còn đối với khu vực các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận có tiết trời nắng ráo.
Nhiệt độ ngày giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Ngày cuối tuần ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều là ít mây, nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên vẫn duy trì trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ vẫn có nắng nóng diện rộng với mức nhiệt từ 34 đến 37 độ.
Một số nơi ở miền Đông Nam Bộ còn có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển nước ta đều trong tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió hướng nam đến đông nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực giữa của Biển Đông, gió đông đến đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.